Tiếp tục các hoạt động tiếp xúc song phương tại APPF 26.
Sáng nay ngày 19 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn nghị sĩ Quốc hội Nhật Bản.
Do Thượng nghị sĩ Takuji Yanagimoto làm trưởng đoàn sang tham dự APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng về quan hệ đối tác hợp tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Đang ở giai đoạn phát triển tốt nhất trong lịch sử kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao. Năm
Mười tám, nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai bên sẽ tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm trọng thể và có ý nghĩa.
Kim ngạch thương mại hai chiều 11 tháng đầu năm 2017 đạt 30,2 tỷ đô la Mỹ.
Nhật Bản hiện trở thành đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Thượng nghị sĩ Takuji Yanagimoto bày tỏ vinh dự và vui mừng sang tham dự APPF 26 tại Việt Nam.
Nhấn mạnh Quốc hội Nhật Bản mong muốn được hợp tác với Quốc hội Việt Nam.
Để hỗ trợ và thúc đẩy phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược sâu rộng.
Thông qua kênh ngoại giao nghị viện hai nước, góp phần tăng cường tin cậy chính trị.
Giao lưu nhân dân, mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Cùng nhau chia sẻ các vấn đề khu vực và quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đoàn Quốc hội Lào.
Do ông Sẻng Nuôi Say Nha Lát, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào.
Làm trưởng đoàn sang tham dự APPF.
Tại Việt Nam. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá năm 2017 là năm hết sức có ý nghĩa.
Đối với quan hệ Việt Nam Lào.
Quốc hội hai nước tổ chức rất thành công sự kiện kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị.
Và hợp tác Việt Nam Lào và 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Lào đã góp phần quan trọng vào thành công chung.
Của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôi Sai Nha Lát vui mừng nhận thấy.
Hai bên đã duy.
Trì tốt cơ chế trao đổi thường niên các đoàn lãnh đạo Quốc hội.
Các cơ quan của hai quốc hội kịp thời trao đổi các thông tin.
Củng cố sự tin cậy lẫn nhau, xây dựng mối quan hệ gắn bó.
Thân thiết giữa các đồng chí lãnh đạo của hai quốc hội.
Giữa các đại biểu Quốc hội hai nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào cảm ơn Quốc hội Việt Nam phối hợp chặt chẽ.
Với chính phủ Việt Nam và Quốc hội.
Chính phủ Lào triển khai dự án nhà Quốc hội Lào theo đúng tiến độ đề ra.
Đảm bảo chất lượng, là công trình hiện đại, mang đậm văn hóa và bản sắc dân tộc.
Nhận được sự đồng thuận cao của nhân dân Lào.
Xứng đáng là biểu tượng của tình hữu nghị và đoàn kết đặc biệt Việt Lào.